Chào mừng quý vị khán giả đã quay trở lại với kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Chúng tôi sẽ thường xuyên cập nhật những thông tin mới nhất về y tế, sức khỏe và các vấn đề về xã hội đang được quan tâm.
Quý vị hãy cùng theo dõi để không bỏ lỡ những thông tin bổ ích.
Thưa quý vị, một thông tin đang rất được quan tâm gần đây về ca mắc liên quan đến cảng cá Thọ Quang, cảng cá lớn nhất miền Trung.
Ngay sau khi phát hiện tại quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng, đã huy động hơn 40 nhân viên y tế xuyên đêm lấy mẫu xét nghiệm tại cảng cá này.
Trực tiếp giám sát công tác lấy mẫu xét nghiệm COVID-19 tại cảng cá Thọ Quang, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Ông Nguyễn Văn Đình Hoài, Phó Giám đốc Trung tâm Y tế quận Sơn Trà cho biết, đã huy động hơn 40 nhân viên y tế tham gia việc lấy mẫu xét nghiệm.
Các biện pháp y tế được thực hiện ngay sau khi lực lượng chức năng xác định hai ca mới mắc Covid-19 là tiểu thương buôn bán tại cảng cá Thọ Quang.
Công tác lấy mẫu xét nghiệm được thực hiện khẩn trương.
Tất cả người ra vào cảng cá Thọ Quang từ 21 giờ ngày 4 tháng 11 đến 5 giờ ngày 5 tháng 11 đều phải được xét nghiệm.
Dự kiến hơn 3.000 mẫu xét nghiệm sẽ được lấy và cho kết quả vào tối ngày 5 tháng 11.
Đây không phải là lần đầu thực hiện tổng lấy mẫu toàn bộ cảng cá nên hoạt động lấy mẫu diễn ra trật tự, đảm bảo khoảng cách.
Nhân viên y tế làm việc xuyên đêm để lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 theo phương pháp gộp mẫu 10 người một nhóm.
Ông Ngô Văn Đình Hoài, Phó Giám đốc Trung tâm Y tế quận Sơn Trà cho biết.
Nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng có khả năng trở lại vì nguồn lây từ tiểu thương, các quận, huyện cũng như các tỉnh thành khác đến buôn bán đã mang mầm bệnh vào khu vực.
Lực lượng y tế phải thần tốc, xét nghiệm trong đêm, khoanh vùng để phát hiện ca bệnh trong cộng đồng sớm nhất.
Theo ông Hoài, chị D đã được tiêm một mũi vaccine phòng COVID-19. Tuy nhiên, ca bệnh này có hàm lượng virus SARS-CoV-2 trong người cao nên khả năng lây nhiễm trong cộng đồng cao.
Theo ông Hoàng Công Thanh, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận Sơn Trà, thích ứng linh hoạt với tình hình mới, vừa phát triển kinh tế, vừa phải phòng chống dịch.
Các nguy cơ gây bùng phát dịch bệnh luôn tiềm ẩn từ những người đến từ tỉnh khác đến đây để giao thương, buôn bán hàng ngày.
Chính vì vậy, vai trò của địa phương hết sức quan trọng trong việc kiểm tra, giám sát và xử lý trường hợp vi phạm.
Đồng thời, đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao ý thức của người dân trong việc tự giác chấp hành các quy định phòng chống dịch.
Ông Hoài thông tin, quận Sơn Trà đã tiêm vaccine phòng Covid-19 mũi 1 cho người dân đạt khoảng 99%.
Ngoài ra, để kiểm soát dịch bệnh, tất cả tàu, thuyền vào cảng cá Thọ Quang đều được lực lượng y tế tổ chức xét nghiệm test nhanh mới được buôn bán.
Dù xét nghiệm COVID-19 diện rộng nhưng công tác phong tỏa sẽ được thực hiện linh hoạt theo khu vực hẹp để đảm bảo đời sống người dân không bị xáo trộn.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân quận Sơn Trà cho hay, sau khi ghi nhận ca mắc Covid-19 là tiểu thương tại cảng cá.
Chính quyền quận Sơn Trà đã khẩn trương chỉ đạo trích xuất camera truy vết.
Sau 2 ngày trích xuất camera, phát hiện bệnh nhân có đến cảng cá để buôn bán vào đêm ngày 1 tháng 11.
Khi nhận được tin người nhà có người dương tính Covid-19, các bệnh nhân dừng buôn bán, không đến cảng cá nữa, ông Thanh thông tin.
Theo thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố Đà Nẵng, liên quan đến các ca mắc COVID-19 tại cảng cá Thọ Quang.
Bệnh nhân MTD, 46 tuổi và bệnh nhân NTTH, 50 tuổi, đã nghỉ bán cá gần 2 tháng nay và ngày đầu trở lại cảng cá buôn bán vào hôm ngày 1 tháng 11.
Phó Giám đốc Trung tâm Y tế quận Sơn Trà cho hay, nếu phát hiện ra những ca nhiễm mới,
Quận Sơn Trà sẽ tiếp tục khẩn trương truy vết những trường hợp F1, F liên quan, thực hiện biện pháp phong tỏa hẹp và xét nghiệm diện rộng.
Trước đó, tối ngày 4 tháng 11, tại cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19, bà Ngô Thị Kim Yến,
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đề nghị Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn phối hợp các đơn vị liên quan.
Chủ động, nhanh chóng lập danh sách những trường hợp liên quan, tiến hành lấy mẫu xét nghiệm sớm để sàng lọc nguy cơ Covid-19.
Đặc biệt, lưu ý những tàu cá, người dân từ các địa phương cập cảng cá Thọ Quang phải áp dụng các biện pháp khai báo y tế.
Theo dõi, cách ly đúng quy định, không bỏ sót các nguy cơ lây nhiễm.
Tình hình những ngày gần đây, số ca dương tính, đặc biệt số ca dương tính trong cộng đồng là rất lớn, nguy cơ tiềm ẩn.
Chúng ta luôn luôn cảnh giác, tinh thần chuẩn bị cho công tác phòng chống dịch Covid-19, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng chỉ đạo.
Tính từ 13 h ngày 3 tháng 11 đến 13 h ngày 4 tháng 11, Đà Nẵng ghi nhận 13 ca mắc Covid-19.
Trong đó 2 ca đã cách ly tập trung tại cơ sở y tế, 8 ca cách ly tại nhà, 3 ca chưa cách ly.
Tính từ ngày 10 tháng 7 đến nay.
Thành phố ghi nhận 4.745 ca mắc Covid-19.
Thưa quý vị, cảng cá Thọ Quang thuộc Đà Nẵng được biết đến là cảng cá lớn nhất miền Trung.
với lượng người qua lại đông đúc từ nhiều địa phương.
Nơi đây tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm và bùng dịch rất cao.
Thực tế đã ghi nhận, nơi đây đã không ít lần phong tỏa và gây ra chuỗi lây nhiễm lớn.
Cụ thể, đêm ngày 28 tháng 6, các hàng rào sắt được lập tại lối ra vào cảng cá.
Sau khi nhà chức trách phát hiện 5 ca dương tính SARS-CoV-2 ở Quảng Ngãi từng đến đây.
Chính quyền địa phương đang chờ kết quả xét nghiệm của tiểu thương nhằm đánh giá nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Lực lượng chức năng đã xuyên đêm lấy được hơn 1.000 mẫu.
Ông Huỳnh Văn Hùng, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận Sơn Trà cho biết.
Việc lấy mẫu hoàn thành lúc 5 giờ sáng, đến trưa nay tất cả đều âm tính lần một.
Đây là cảng cá lớn nhất và là điểm trung chuyển hải sản khơi xa của hầu hết ngư dân miền Trung.
Hải sản khi về bờ sẽ được người từ nhiều nơi đến mua bán và vận chuyển về các địa phương.
Ngoài ra, tối ngày 25 tháng 7, thành phố Đà Nẵng tiếp tục quyết định đóng cửa cảng cá Thọ Quang.
Cảng cá lớn nhất miền Trung để tiêu độc khử trùng và tiến hành các biện pháp phòng dịch trong 7 ngày.
Sau khi phát hiện 19 ca mắc Covid-19.
Ông Lê Trung Chinh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng yêu cầu Ban quản lý Âu thuyền và Cảng cá Thọ Quang.
Các địa phương thông báo đến người dân được rõ, tránh tình trạng các tàu ngoài biển tiếp tục cập cảng này.
Đối với những người liên quan đến cảng cá Thọ Quang sinh sống tại Đà Nẵng thì chính quyền địa phương phải thực hiện cách ly họ tại nhà và giám sát.
Đối với người ngoài tỉnh, nếu tàu đến thì không tiếp nhận và yêu cầu quay lại địa phương, ông Chinh nói.
Đồng thời, ông Chinh giao nhiệm vụ cho ngành y tế phải hoàn thành lấy mẫu xét nghiệm tất cả những người liên quan đến cảng cá Thọ Quang.
Và tất cả người bán cá tại các chợ trên thành phố trong ngày 26 tháng 7.
Đối với hàng trăm tấn cá đang tồn tại cảng, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng giao Sở Công Thương và Sở Nông nghiệp.
Phát triển Nông thôn có phương án chuyển cá từ cảng này tại các chợ.
Sau 7 ngày, tùy theo tình hình dịch có thể cho phép cảng cá này hoạt động lại.
Tuy nhiên, tôi yêu cầu trước khi hoạt động phải trình được kế hoạch và phương án xử lý phòng dịch đối với xe và người ngoại tỉnh về, ông Chinh nói.
Liên quan đến cảng cá Thọ Quang, quận Sơn Trà, tính đến nay đã phát hiện 19 ca mắc Covid-19.
Riêng trong ngày 25 tháng 7 có 7 ca mắc liên quan.
Cảng cá Thọ Quang vừa là khu âu thuyền, neo đậu tàu cá khắp miền Trung, vừa là chợ buôn bán cá.
Nơi các thuyền từ Bình Định đến Hà Tĩnh thường xuyên cập cảng.
Tiếp tục liên quan đến cảng cá này, chiều ngày 2 tháng 8, Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 thành phố Đà Nẵng cho biết.
Trong ngày, thành phố Đà Nẵng ghi nhận 66 ca mắc Covid-19 mới.
Cộng dồn từ ngày 10 tháng 7 đến ngày 2 tháng 8, thành phố đã ghi nhận 830 ca mắc.
Liên quan đến chuỗi lây nhiễm tại cảng cá Thọ Quang, trong ngày ghi nhận thêm 53 ca mắc.
Nâng tổng số trường hợp mắc Covid-19 liên quan đến chuỗi lây nhiễm này lên 314 ca.
Đây là chuỗi lây nhiễm được đánh giá là có nguy cơ rất cao.
Ông Lê Trung Chinh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố cho biết.
Đà Nẵng xác định thời gian thực hiện giãn cách xã hội là thời gian cao điểm để ngăn chặn.
Đẩy lùi, không để dịch lây lan diện rộng trên địa bàn thành phố.
Vì vậy các cấp ngành, các lực lượng thực hiện nghiêm túc nhưng cũng chủ động.
Linh hoạt trong xử lý các tình huống phát sinh.
Ủy ban nhân dân các quận, huyện cần tiếp tục tập trung triển khai công tác phòng chống kiểm soát dịch.
Đồng thời tăng cường bảo đảm công tác an ninh trật tự, an toàn xã hội tại tất cả các địa bàn quản lý.
Các lực lượng có phương án phân luồng, kiểm tra hợp lý để bảo đảm giãn cách.
Không tập trung đông người tại các chốt kiểm soát.
Nhất là vào các giờ cao điểm tại các tuyến đường chính và tại khu vực có lượng người lưu thông đông.
Như tại trước chốt vào các khu công nghiệp.
Về chuỗi lây nhiễm tại cảng cá Thọ Quang.
Ủy ban Nhân dân thành phố thống nhất tiếp tục tạm dừng hoạt động cảng cá.
Cho đến khi có thông báo mới để bảo đảm việc kiểm soát được tình hình dịch bệnh.
Trong thời gian tạm dừng hoạt động của cảng Thọ Quang.
Tiếp tục tạm thời không tiếp nhận các tàu cá của địa phương khác.
Trừ trường hợp thiên tai, sự cố cấp bách.
Đối với các tàu cá của Đà Nẵng vào cập cảng phải được quản lý chặt chẽ.
Và thực hiện các biện pháp giám sát y tế theo đúng quy định phòng chống dịch.
Ủy ban nhân dân các quận, huyện tiếp tục triển khai các biện pháp.
Để truy vết cho hết tất cả các trường hợp có liên quan đến cảng cá Thọ Quang.
Trên địa bàn quản lý để thực hiện các biện pháp can thiệp y tế phù hợp.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng thành phố phối hợp với Ủy ban Nhân dân quận Sơn Trà.
Khẩn trương kiểm tra, xử lý tình trạng tàu cá cập bờ trái phép.
Sau đó vào ngày 1 tháng 10, cảng cá Thọ Quang chính thức mở cửa trở lại.
Sau 2 tháng đóng cửa để phòng dịch.
Kính thưa quý vị khán giả, hiện nay dịch bệnh đang ngày càng phức tạp.
Với những diễn biến khó lường.
Trong cộng đồng cũng xuất hiện hàng loạt các ca mắc tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Chính vì vậy, để bảo vệ sức khỏe của bản thân và gia đình.
Mỗi người dân hãy chủ động thực hiện đúng, đủ các quy định phòng chống dịch.
Và đừng quên theo dõi các thông tin mới nhất về y tế, đời sống và dịch bệnh.
Trên kênh Sức khỏe và Đời sống của chúng tôi.
Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.